Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự Đại hội thi đua yêu nước ngành công thương lần thứ ba.
5 năm qua, cùng với phong trào thi đua của cả nước, ngành công thương đã nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao, đi đầu trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Nhiều hiệp định thương mại tự do song phương và đa phương đã được ký kết, mở ra những cơ hội lớn về thương mại và đầu tư, thúc đẩy tiến trình đổi mới mô hình tăng trưởng và cơ cấu lại nền kinh tế.
Ngành công thương đã phát động và hưởng ứng nhiều phong trào thi đua sôi nổi, thiết thực, bám sát nhiệm vụ chính trị trọng tâm của ngành mình, đơn vị mình.
Tiêu biểu là phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo, doanh nghiệp Việt Nam hội nhập và phát triển, đã có nhiều đề tài sáng kiến, giải pháp hữu ích, làm lợi cho ngành, cho nhà nước và xã hội.
Nhiều mô hình và giải pháp được nhân rộng, có sức lan tỏa trong cả nước.
Tại hội nghị, nhiều đơn vị có thành tích cao trong thi đua khen thưởng đã có những chia sẻ về nỗ lực cũng như các giải pháp để vượt qua các giai đoạn khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.